Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ hỗ trợ hết mình để doanh nghiệp phát triển.
Với việc tạo lập một môi trường kinh doanh rộng mở, công bằng và chi phí thấp.
Bởi chính sự thành công của cộng đồng doanh nghiệp sẽ mang lại sự thịnh vượng cho đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, những nỗ lực của chính phủ trong kiến tạo môi trường kinh doanh.
Đồng hành cùng doanh nghiệp trong thời gian qua đã mang lại những kết quả đáng khích lệ.
Và với những cam kết của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trước cộng đồng doanh nghiệp, chắc chắn cộng đồng doanh nghiệp sẽ còn được tạo điều kiện tốt hơn nữa.
Để tiếp tục phát triển trong những năm tới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn.
Hoặc trên kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.